Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và làm việc tại Bệnh viện Quân y 175.
Nhân kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước đã đến các phòng ban, khoa của bệnh viện như Trung tâm Ung bướu.
Khoa Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương, khoa cán bộ cấp cao quân đội.
Thăm hỏi sức khỏe y bác sĩ, các tướng lĩnh, bệnh binh đang điều trị tại bệnh viện.
Hiện nay, mỗi ngày Bệnh viện Quân y 175 tiếp đón gần 3.000 bệnh nhân đến khám và điều trị.
Bệnh viện đã được đầu tư cơ sở vật chất kỹ thuật hiện đại và đội ngũ y bác sĩ chuyên môn cao.
Trong 9 tháng đầu năm, bệnh viện tiếp nhận gần 2.000 ca bệnh là ngư dân từ hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao sự nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Quân y 175.
Đồng thời yêu cầu cán bộ nhân viên bệnh viện cần không ngừng phấn đấu, nâng cao chuyên môn, y đức.
Trở thành địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy của người dân, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, quân đội và nhân dân giao phó, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.